Hôm nay, đối tượng Nguyễn Hoàng Ngọc Hưng sinh năm 2000 trú tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng và đồng bọn đã bị Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng đưa ra xét xử lưu động tại xã Lạc Xuân, huyện Đơn Dương về hành vi giết người và tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, vào lúc 23 h ngày 28 tháng 2 năm 2016, Hưng cùng anh trai là Nguyễn Ngọc Hoàng Phúc và Nguyễn Nhật Minh, Vi Quốc Tiến, Nguyễn Hồng Quân, Nguyễn Đỗ Hữu Thanh và Nguyễn Huy Hoàng đi 4 chiếc xe mô tô trên quốc lộ 27 thì bị Trịnh Quốc Thắng đi xe mô tô chở Nguyễn Thị Bảo Trân đi ngược chiều, chạy lạng lách và ép xe.
Nhóm của Hưng đã quay xe đuổi theo đánh anh Thắng, còn Hưng lấy dao Thái Lan đâm nhiều nhát vào người anh Thắng. Dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng anh Thắng đã tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, gia đình Hưng và Phúc đã bồi thường gia đình bị hại 100 triệu đồng. Xét thấy trong quá trình điều tra và tại phiên tòa, các bị cáo thành khẩn khai báo và khắc phục thiệt hại.
Mặt khác, bị cáo Nguyễn Hoàng Ngọc Hưng sinh ngày 12 tháng 10 năm 2000, khi phạm tội chưa đủ 16 tuổi, còn ở tuổi trẻ em.
Hội đồng xét xử áp dụng các tình tiết giảm nhẹ, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Ngọc Hưng 9 năm tù về tội giết người, các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 12 đến 18 tháng tù, cho hưởng án treo về tội gây rối trật tự công cộng.